Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế thuộc Nghị viện châu Âu.
Ông Ben Langer và đoàn công tác đang thăm làm việc tại Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh đoàn đến thăm Việt Nam trong thời điểm quan trọng khi.
Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam đang trong giai đoạn cuối rà soát pháp lý.
Chuẩn bị hướng tới ký kết và phê chuẩn hiệp định.
Khẳng định Việt Nam coi EU là một trong những đối tác quan trọng nhất.
Mong muốn thúc đẩy toàn diện quan hệ hợp tác với EU, đặc biệt là quan hệ thương mại đầu tư.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy thời gian qua, quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam.
Và Ủy ban Thương mại Quốc tế thuộc Nghị viện châu Âu phát triển tốt đẹp.
Trong đó hợp tác thương mại, đầu tư là lĩnh vực nổi bật với nhiều kết quả đáng ghi nhận thời gian qua.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam luôn nỗ lực, mong muốn thúc đẩy hợp tác hơn nữa với EU.
Bên cạnh hiệp định khung về hợp tác và đối tác toàn diện đã đưa vào thực thi năm 2016.
Việc hai bên ký kết Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam thời gian tới sẽ là cột mốc quan trọng.
Đưa quan hệ hai nước lên một tầm cao mới.
Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế thuộc Nghị viện châu Âu Bernd Lange khẳng định.
Luôn sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam về các vấn đề liên quan thương mại giữa hai bên.
Về Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam, phía EU đang nỗ lực hoàn thành hiệp định trước mùa hè năm 2018.
Như vậy, hai bên có khoảng một năm để xúc tiến hoàn tất các thủ tục cần thiết.
Bản thân ông cũng hết sức ủng hộ, mong muốn hiệp định sớm được ký kết.
Ông đánh giá chuyến thăm này là cơ hội tốt để hai bên chuẩn bị thực thi hiệp định.
Ông bày tỏ ấn tượng về thành tựu phát triển kinh tế xã hội nhiều mặt mà Việt Nam đạt được.
Thời gian qua là cơ sở tốt để tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam EU.